Thời gian gần đây, lực lượng chức năng liên tiếp phát hiện nhiều vụ buôn bán, tiêu thụ hàng giả, hàng nhái.
Điều đó đã cho thấy tình hình buôn bán hàng lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng trên các địa bàn vẫn còn diễn biến phức tạp.
Đây là 16 thùng chứa các viên nang nặng khoảng 600 kg và 13 thùng chứa vỏ hộp giấy, hộp nhựa.
Tem nhãn collagen cùng 3 máy khò và nhiều đồ vật liên quan tại công ty cổ phần công nghệ cao UEFA.
Có địa chỉ tại xã Đại Lâm, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đã được Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với các đơn vị liên quan thu giữ.
Đối tượng Vũ Văn Sĩ, sinh năm 1995, là giám đốc công ty, thừa nhận đã đặt mua các viên nang từ một số cá nhân khác.
Sau đó làm giả các loại vỏ hộp, nhãn mát để đóng gói thành sản phẩm collagen gold.
Giả sản phẩm collagen do công ty cổ phần dược phẩm Top Queen Việt Nam là đơn vị đăng ký nhập khẩu.
Từ nhà sản xuất AVA Pharmaceutical nhằm mục đích bán kiếm lời.
Tiếp tục điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã tạm giữ ông Thị Vân.
Sinh năm 1988, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạng Nam Phong.
Có địa chỉ tại số 32.
Ngách 322/95/29, đường Mỹ Đình, phường Mỹ Đình 1, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Là người có liên quan trong vụ sản xuất, buôn bán thực phẩm chức năng giả này.
Cơ quan công an tỉnh Bắc Giang đã thực hiện khám xét khẩn cấp là các điểm là nhà kho và trụ sở công ty của Vân và Sĩ.
Thu giữ 76 thùng hàng, bao gồm thành phẩm và các sản phẩm tem nhãn, vỏ hộp dùng để đóng gói.

Cơ sở có cái hành vi mà in lậu, in chui nhãn mác mà cái trình độ kỹ thuật in rất là giống với sản phẩm chính hãng mà được bán trên thị trường.
Rồi thì đặt in những cái tem chống hàng giả và cái tem niêm phong để thực hiện cái việc đóng hộp.
Đặt sản xuất những cái viên nang thuốc của những cơ sở mà được phép sản xuất ra cái sản phẩm viên nang.
Sau đó là chúng đã thực hiện hành vi đóng hộp, đóng gói và tung ra thị trường bán để kiếm lời.
Tại tỉnh Hải Dương, Công an huyện Gia Lộc đã đột kích kiểm tra phát hiện tại công ty cổ phần thương mại vận tải Gas Hồng Phát.
Địa chỉ tại thôn Quang Tiền, xã Đồng Quang, huyện Gia Lộc.
Do Phạm Văn Hoáng làm giám đốc, Bùi Thị Hương làm phó giám đốc đang có hành vi sang chiết ga trái phép.
Từ bình ga công nghiệp loại 45 kg hãng Vinashin sang các bình loại 12 kg có in logo của các hãng ga Petro, Venus.
Công an huyện Gia Lộc đã lập biên bản vụ việc.
Quản lý hơn 500 niêm màng co các.
Loại, hơn 900 tem chống hàng giả các loại, 4 bình ga loại 45 kg.
Cùng một số dụng cụ, phương tiện, sổ sách liên quan đến hoạt động của công ty.
Việc nhập ga thì của một hãng Vinashin, thương hiệu Vinashin.
Trong quá trình sang chiết thì sang bình Petro để thu lợi nhuận bán ra thị trường.
theo khai nhận của các đối tượng liên quan đến các hãng gas petro venus
Mỗi một bình loại 45 kg sau khi được sang chiết bán ra thị trường.
Công ty thu lợi được khoảng từ 70 đến 100 nghìn đồng một bình.
So với bình ga chính hãng, mỗi ngày công ty thu lợi được khoảng từ 4 đến 4,5 triệu đồng.
Qua cái kết quả điều tra xử lý hiện tại thì công an huyện Gia Lộc xác định là hành vi của các đối tượng.
Có dấu hiệu của tội phạm sản xuất và buôn bán hàng giả.
Do vậy là công an huyện Gia Lộc đang tiếp tục thu thập thông tin tài liệu.
Và các chứng cứ có liên quan để chứng minh về hành vi phạm tội của các đối tượng.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Để ngăn chặn, đẩy lùi hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Ngoài tăng cường xử lý vi phạm, người tiêu dùng không nên mua các mặt hàng giá rẻ.
Không rõ nguồn gốc, mua hàng ở những địa chỉ buôn bán rõ ràng.
Đồng thời có cam kết trách nhiệm và hợp tác với cơ quan chức năng.
Để được hỗ trợ kịp thời khi bị xâm phạm quyền lợi.